Cảng Quy Nhơn là một cảng lớn của cả nước, lượng tàu của nhiều quốc gia khác nhau cập cảng trong dịp đầu năm cũng khá nhiều, trong đó có cả tàu Trung Quốc.
Tuy nhiên, với tình hình dịch bệnh corona như hiện nay, các lực lượng chức năng trên địa bàn tỉnh Bình Định đã tăng cường công tác kiểm soát, không cho các thuyền viên trên các tàu Trung Quốc lên bờ.
Trạm y tế Cảng Quy Nhơn những ngày qua bận rộn cho công tác phòng dịch corona, vật tư y tế như khẩu trang, thuốc sát trùng được chuẩn bị đầy đủ.
Các tàu nhập cảnh từ Trung Quốc và các quốc gia có dịch bệnh corona đều phải chấp hành tờ khai y tế.